Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp Chủ tịch Liên minh Nghị viện Thế giới IPU.
Gabriela Cuevas Barron và đoàn đại biểu cấp cao IPU nhân dịp sang thăm Việt Nam.
Và dự hội nghị lần thứ 26 Diễn đàn Nghị viện châu Á Thái Bình Dương APPF 26.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang chào mừng bà Chủ tịch IPU Gabriel Cuevas Barron.
Nguyên Chủ tịch IPU Saber Chowdhury và Tổng thư ký IPU Martin Chungong.
Sang thăm và tham dự APPF 26 tại Hà Nội, thủ đô văn hiến của Việt Nam.
Chúc mừng bà Gabriel Cuevas Barron được bầu làm chủ tịch IPU.
Tin tưởng trên cương vị mới, bà Gabriela Cuevas Barron sẽ cống hiến hết mình.
Để thúc đẩy IPU, tổ chức liên nghị viện lớn nhất trên thế giới, hoạt động ngày càng hiệu quả hơn.
Chủ tịch nước nhấn mạnh, hội nghị APPF.
26 là sự kiện chính trị đối ngoại nghị viện quan trọng nhất trong năm 2018 của Việt Nam.
Việc APPF và các nghị viện thành viên tin tưởng giao Quốc hội Việt Nam đảm nhiệm vai trò chủ tịch APPF.
Và quyền đăng cai tổ chức hội nghị thể hiện vai trò và uy tín ngày càng cao của Quốc hội Việt Nam.
Trong các hoạt động ngoại giao nghị viện khu vực và quốc tế, là một bước tiếp nối thành công của Đại hội đồng IPU.
Trân trọng cảm ơn Chủ tịch nước.
Trần Đại Quang đã dành thời gian tiếp, Chủ tịch IPU Gabriela Cuevas Barron bày tỏ ngưỡng mộ và chúc mừng những thành tựu hết sức ấn tượng của Việt Nam.
Đồng thời nhấn mạnh, Việt Nam hiện nay là một trong những quốc gia đi đầu về tăng trưởng kinh tế, phát triển bao trùm và có tiếng nói mạnh mẽ về thương mại tự do.
Chủ tịch IPU cho biết hiện nay IPU và Quốc hội Việt Nam có quan hệ hợp tác sâu rộng.
Khi nhậm chức Chủ tịch IPU, bà được giao nhiều trọng trách, vì vậy rất mong muốn hợp tác với Quốc hội Việt Nam.
Để thực hiện thành công những nhiệm vụ này.
Bà Gabriela Cuevas Barron nêu ra ý tưởng về việc tổ chức hội nghị về Quốc hội điện tử, Hội nghị nữ đại biểu Quốc hội tại Việt Nam.